Phục vụ bệnh nhân ở địa phương vùng sâu, vùng xa và khó khăn nhất của tỉnh Lào Cai.
Những năm qua, Bệnh viện Đa khoa huyện Simacai đã không ngừng vượt khó.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đây cũng là bệnh viện tuyến huyện duy nhất ở khu vực miền núi phía Bắc.
Có thể chạy thận nhân tạo là niềm tin của người dân vùng cao.
Gần một năm nay, chị Ma Thị Dúa ở thôn Bản Sìn, xã Thào Chư Phìn.
Không còn phải đi hàng trăm cây số ra thành phố Lào Cai để chạy thận nhân tạo nữa.
Bây giờ chị có thể đến ngay bệnh viện huyện chỉ cách vài cây số.
Vừa đỡ tốn thời gian lại không mất tiền thuê nhà cho mỗi đợt chạy thận.
Việc lắp đặt và thực hiện thành công kỹ thuật lọc máu ngoài cơ thể.
Và lọc máu cho các trường hợp khác giúp bệnh nhân phục hồi nhanh.
Đã mang lại niềm tin cho những người mắc bệnh.
Mãn tính không chỉ ở huyện Simacai.
Mà cả các huyện lân cận vùng cao của Lào Cai.
Các bệnh nhân ở đây chủ yếu lại là người nghèo, người dân tộc thiểu số.
Hạn chế về nhận thức nên cũng đòi hỏi sự kiên trì, nhiệt tình của các y bác sĩ.
theo quy trình hai tuần sau mới ra thì ra lúc đấy nó lại nặng

Sau mới ra thì ra lúc đấy nó lại nặng, chúng tôi lại phải lọc máu cấp cứu lại từ đầu. Nên là đấy, sau vận động thì nhiều lần thì người ta mới hiểu ra được.
Thì người ta đi tuân thủ cái lịch trình điều trị của mình.
Bệnh viện đa khoa huyện Simacai là đơn vị tuyến huyện.
Có tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến trên cấp thấp nhất ở Lào Cai.
Năm 2016 chỉ có hơn 70 trường hợp phải chuyển tuyến.
Trong khi đó, tổng số lượng khám chữa bệnh chung tại bệnh viện.
Và phòng khám đa khoa khu vực.
Là gần 35.800 lượt.
Bệnh viện đã thực hiện thành công nhiều ca phẫu thuật phức tạp.
Đòi hỏi chuyên môn cao, giúp người bệnh yên tâm điều trị.
Mà không cần phải tốn kém để chuyển tuyến.
Nói tại sao lại chuyển tuyến ít nhất là vì thứ nhất về.
Cơ sở vật chất về máy móc là chúng tôi được đầu tư trang bị.
Một cách cũng tương đối đầy đủ.
Ví dụ như cái hệ thống chẩn đoán.
Chúng tôi có ELISA chẩn đoán các bệnh ung thư.
Rồi có các phương tiện.
Rồi các cái máy để chẩn đoán chính xác luôn.
Cho nên là cái ca nào cần chuyển.
Là chúng tôi đã chuyển là rất chính xác.
Thứ hai là cái khả năng chuyên môn của cán bộ y bác sĩ.
Đã được đáp ứng là do cái chỉ đạo.
Do cái chuyển giao theo cái 1816 của Bộ Y tế.
Chúng tôi đã triển khai được tại chỗ.
Các cái kỹ thuật khó.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Tuy nhiên, với đội ngũ cán bộ y bác sĩ nhiệt tình.
Tận tâm luôn hết lòng với người bệnh.
Bệnh viện đa khoa huyện Simacai.
Đã thực sự là niềm tin của người dân vùng cao.